Thưa quý vị và các bạn, tại Thái Nguyên, sự việc đoàn kiểm tra của Chi cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thái Nguyên.
Bị giám đốc công ty cổ phần chế biến nông sản Thái Nguyên hành hung khi đang tiến hành kiểm tra đột xuất về điều kiện đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại cơ sở kinh doanh thực phẩm an toàn Thái Cương đang gây bức xúc trong dư luận tại địa phương. Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Nhân dân.
Theo đó, vào ngày 11 tháng 11 vừa qua, đoàn kiểm tra số 1 của Chi cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản tỉnh Thái Nguyên.
Tiến hành kiểm tra đột xuất về an toàn vệ sinh thực phẩm tại 29 cơ sở kinh doanh trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có cơ sở kinh doanh thực phẩm an toàn Thái Cương. Trong quá trình kiểm tra, đoàn đã phát hiện nhiều sai phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm của cơ sở này.
Khi mà phát hiện rằng là cái sản phẩm giò chả, cái nguồn gốc cần phải làm rõ.
Cũng như là cái số mà nhân viên bán hàng mà không được khám sức khỏe.
Bởi vì tại sao nếu mà nhân viên bán hàng mà bây giờ lại vô tình một anh nào lại bị ho lao thì không được rồi.
Hoặc là bị bệnh ngoài da thì hỏng rồi. Ví dụ thế.
Cho nên cái việc tại sao trong luật an toàn thực phẩm quy định về cái việc mà khám sức khỏe định kỳ.
Thì sau khi mà phát hiện ra cái chỗ Thái Cương thì có mấy cái lỗi như vậy.
Do đại diện công ty không cung cấp được đầy đủ các tài liệu theo nội dung trên.
Nên đoàn kiểm tra đã ghi các sai phạm này vào biên bản.
Tuy nhiên, ông Đỗ Văn Cương, giám đốc công ty cổ phần chế biến nông lâm sản Thái Nguyên.
Không thống nhất với nội dung biên bản của đoàn kiểm tra và cho nhân viên đóng cửa chặn đoàn kiểm tra.
Dùng lời lẽ thô tục, xúc phạm uy tín, danh dự đối với các thành viên trong đoàn.
Lúc tôi ra xin ý kiến của chỗ anh Hậu ấy, thì tôi có đứng ở cửa và tôi đang nghĩ là cái cách giải quyết trong công việc nào.
Thì tôi đứng ngay ở cửa phòng làm việc thôi.
Thì anh ấy từ ngoài đi vào, lúc anh từ ngoài đi vào.
Tôi đang đứng cửa thì anh một tay anh vít cửa.
Thế có một cái chân của anh ấy, tức là dùng đầu gối anh.
tôi khai công an là phần bộ hạ của tôi
Phần dưới bụng của tôi, tôi khai với công an là phần bộ hạ của tôi.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Chi cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản tỉnh Thái Nguyên.
Đã báo cáo với lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thái Nguyên.
Đề nghị cơ quan chức năng điều tra, làm rõ hành vi của ông Đỗ Văn Cương và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Và trước hết.
Thì chúng tôi thấy rằng đây là một cái hành động nó thiếu chuẩn mực.
Thế và phần nào đó nếu có cái việc như vậy là vi phạm quy định của pháp luật.
Mà cụ thể là vi phạm chống người thi hành công vụ trong quá trình làm việc của đoàn kiểm tra.
Thế và cái điều này thì chúng tôi cũng rất là không đồng tình.
Thế và cũng đang có những cái chỉ đạo.
Đối với Chi cục Quản lý chất lượng nông lâm sản thủy sản.
Và phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn để điều tra, xác minh làm rõ.
Nếu mà có những cái hành vi như vậy thì chúng tôi cũng đề nghị các cơ quan chức năng là vào cuộc và xử lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật.
Vấn đề bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm đang là vấn đề được đặc biệt quan tâm hiện nay.
Vì vậy, vụ việc xảy ra tại cơ sở kinh doanh Thái Cương cần sớm có sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ và xử lý.
Nghiêm minh trước pháp luật.